Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu 7 tháng đầu năm 2019 của ngành chỉ đạt 40% mục tiêu đề ra.
Trong đó những sản phẩm chủ lực như tôm, cá cha đã giảm sâu so với năm trước.
Đây thực sự là một thách thức cho tăng trưởng toàn ngành.
Những năm gần đây, mặc dù ngành thủy sản Việt Nam có bước phát triển mạnh, nhưng thực tế vẫn là cung cấp nguyên liệu đơn thuần.
Thủy sản Việt Nam chưa xây dựng được thương hiệu quốc gia cho các sản phẩm chủ lực.
Do đó lệ thuộc rất nhiều vào biến động thị trường, lợi nhuận thấp và chịu sức ép cạnh tranh lớn.
Để đạt được mục tiêu xuất khẩu 10 tỷ usd cho năm 2019, góp phần đóng góp vào doanh số 40 tỷ usd của ngành nông nghiệp.
Các doanh nghiệp thủy sản cần phải nhận thức rõ những thách thức hiện nay như rào cản thị trường.
Nguồn nguyên liệu hay những tác động của biến đổi khí hậu.
Từ đó xây dựng chiến lược tăng trưởng hiệu quả, tập trung ưu tiên cho vấn đề xuất xứ và truy xuất nguồn gốc.
Nâng cao giá trị bằng công nghệ chế biến mới, hạ giá thành sản phẩm để tăng sức cạnh tranh.
Đồng thời tận dụng tốt các cơ hội ưu đãi thuế quan từ các hiệp định thương mại thế hệ mới để phát triển.